Thưa quý vị, là một trò chơi mới du nhập vào Việt Nam.
Nhưng tốc độ phát triển của môn poker thời gian qua rất mạnh mẽ.
Tuy nhiên, thay vì là một môn thể thao rèn luyện trí tuệ, kích thích tư duy, sự kiên nhẫn.
Thì nhiều câu lạc bộ poker đang dần biến tướng để hoạt động cờ bạc trá hình.
Bridge và Poker đều là những trò chơi đánh bài sử dụng bài tây gồm 52 lá.
Tuy nhiên, nếu như trò chơi Bridge chỉ giới hạn 4 người chơi mỗi ván.
Thì poker có số lượng người chơi đông hơn và sự sát phạt mang tính thắng thua lớn hơn nhiều.
Poker cũng chính là hình thức mà nhiều sòng bài lợi dụng để tổ chức đánh bạc trá hình.
Khi mà anh đăng ký dưới dạng là một cái hoạt động thể thao, một cái hoạt động giải trí.
Thì đương nhiên anh làm đúng cái chức năng của nó thì không có gì phải bàn cãi.
Nhưng khi anh đăng ký với hoạt động thể thao, với hoạt động giải trí.
Nhưng anh lại dùng nó với một cái mục đích khác, biến tướng đó.
thì thật sự rất là đáng kinh khủng
Khó và đòi hỏi các cơ quan chức năng cũng như là các cái đơn vị phải có sự tìm hiểu và vào cuộc.
Trên thực tế cũng có rất là nhiều môn thể thao mà núp bóng cờ bạc.
Chứ không chỉ riêng cái hình thức mà broker như là thời gian vừa qua.
Tuy nhiên thì thực tế thì cái môn thể thao này đó đúng là một môn thể thao trí tuệ.
Nó đòi hỏi con người ta phải cần phải có sự tỉ mỉ tính toán.
Tuy nhiên mà giống như trong quá trình mà chúng ta thực hiện chơi.
Thì đã có những cái biến tướng trở thành là một môn cờ bạc.
Để mà thành lập một cái câu lạc bộ đó.
Trên thực tế nó rất là dễ dàng, bởi vì chỉ cần điều kiện của nó.
Đầu tiên là chỉ cần là thành viên của Hội Poker Việt Nam.
Và sau đó chúng ta có cái thẻ thành viên đó rồi thì đi về địa phương.
Thành lập một cái hội tại địa phương, chúng ta sẽ thành lập một cái hội câu lạc bộ tại địa phương.
Và xin công nhận của Ủy ban phường.
Chỉ đơn giản như vậy thôi là có thể hoạt động một cách rất là hợp pháp rồi.
Cho nên là dễ dàng qua mặt.
Thực tế vài năm trở lại đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng loạt tụ điểm cờ bạc rút bóng các câu lạc bộ poker.
liên tục bắt đầu
Công an thành phố triệt phá.
Mới đây, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết.
Công an đã phát hiện câu lạc bộ River Poker Club.
Đã có hành vi tổ chức cờ bạc trá hình, thu lợi số tiền lớn.
Dưới vỏ bọc bộ môn thể thao trí tuệ.
Bây giờ thì chúng ta sẽ thấy cái nhu cầu giải trí nó ngày càng tăng cao.
Và thực ra là tất cả các cái loại hình giải trí, không riêng gì poker.
Nếu mà mình nhìn dưới góc độ truyền thống, chúng ta cũng có nào là những hoạt động như đá gà này, đúng không ạ?
Thì đấy cũng là một cái hình thức giải trí.
Tuy nhiên nếu nó biến tướng, nó trở thành những cái cuộc ăn thua.
Nó trở thành những cái nơi mà để gọi là kiếm tiền.
Hoặc là tạo ra những cái không gian để mình núp bóng.
Dưới dạng những cái hình thức cờ bạc như vậy.
Thì nó cũng trở nên phổ biến.
Và khi đó thì nó đòi hỏi cái vấn đề về quản lý.
Cũng như là cái ý thức của người tham gia.
Sau khi một loạt sòng bạc trá hình dưới hình thức chơi poker bị công an triệt phá.
Nhiều câu lạc bộ poker chuyển từ hình thức thắng thua trực tiếp.
Sang hình thức đấu giải.
Người chơi bỏ ra một khoản tiền lệ phí nhất định để tham dự giải.
Và được phát một lượng chip poker bằng nhau.
Để tham gia các vòng cược.
Khi người chơi đã thua toàn bộ tiền chip.
Sẽ bị loại khỏi giải đấu.
Người cuối cùng còn lại là người chiến thắng.
Và nhận được tiền thưởng lớn từ giải đấu.
Thậm chí là cái giải thưởng nó lên đến 100 triệu đồng.
Mà một ngày như vậy là có khoảng từ 4 đến 5 lượt là cũng là bình thường.
Có nghĩa là mọi người chơi vào cái giải thưởng như vậy.
Quy định là 100 triệu đồng một lượt.
Và cứ một ngày như vậy là trung bình.
Là một cái câu lạc bộ mà nhỏ nhỏ thôi.
Ở một cái quận thôi là đã có 4 năm lượt như vậy.
Thì chúng ta cứ tính cái con số bình quân như thế nào.
Đặc biệt hơn nữa đó là một số người nước ngoài.
Cũng gia nhập vào chơi và cái điều kiện vào cổng thực tế.
Thì bảo là hội thành viên gì kia thôi.
Nhưng mà cũng nói vài câu.
Thì các bạn lễ tân cũng cho vào chơi thôi.
Thành ra là đó giống như là một cái.
Gọi là một cái chỗ chứa cờ bạc.
Mà lại nhìn thì giống như là hợp pháp.
Có thể thấy, làn ranh giữa thể thao và trò đỏ đen.
Của những giải poker này là.
Thực tế từ vụ việc kể trên cho thấy.
Nhưng giải đấu tại các câu lạc bộ poker hiện nay.
Được tổ chức thường xuyên mỗi ngày.
Mang tính sát phạt thắng thua.
Với số tiền lên tới cả trăm triệu đồng.